Chiều ngày hôm qua, thì đồn biên phòng Lăng Cô, Bộ đội biên phòng Thừa Thiên Huế vừa cứu hộ tàu cá và 8 ngư dân gặp nạn trên biển.
Cụ thể vào lúc 16 h 30 phút ngày 2 tháng 6, tàu cá QNG 90196 TS do ông Trần Văn Thuấn.
Trú tại xã Bình Châu, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi làm thuyền trưởng.
Trên tàu có 8 thuyền viên đang hoạt động khai thác thủy sản trên biển thì bị hỏng máy.
Bị sóng đánh trôi giạt mắc cạn tại bờ biển thuộc tổ dân phố Loan Lý, thị trấn Lăng Cô, huyện Phú Lộc.
Ngay sau khi nhận được tin báo, đồn biên phòng Lăng Cô đã huy động cán bộ chiến sĩ.
Phối hợp với chính quyền địa phương và ngư dân ứng cứu.
Đến 18 h 10 phút cùng ngày, các lực lượng đã cứu hộ thành công tàu cá và 8 ngư dân gặp nạn.
Tai nạn thương tích đuối nước luôn là mối lo ngại mỗi khi bước vào kỳ nghỉ hè.
Thực tế thời gian vừa qua thì đã có không ít trường.
Hợp trẻ em học sinh tử vong do đuối nước.
Nguy cơ đuối nước luôn hiện hữu không chỉ tại sông suối ao hồ mà cả khi tham gia các hoạt động tắm biển.
Mặc dù là địa điểm lý tưởng để giải nhiệt mùa hè, nhưng tắm biển cũng tiềm ẩn nhiều rủi ro.
Biển Đà Nẵng là địa điểm mà gia đình chị Trang lựa chọn để cùng các con trải nghiệm trong kỳ nghỉ hè.
Trước khi đến đây, gia đình chị Trang đã tìm hiểu kỹ thông tin về bãi tắm có đủ điều kiện an toàn.
Chủ động trang bị phao bơi và luôn theo sát.
Không để trẻ ra khỏi tầm mắt.
Đây cũng là biện pháp phòng ngừa các rủi ro về tai nạn đuối nước có thể xảy ra.
Tuy nhiên vẫn có không ít trường hợp trẻ hiếu động, tò mò tìm cách di chuyển ra xa, thất lạc ba mẹ.
Theo ban quản lý bán đảo.
Sơn Trà và các bãi biển Đà Nẵng, mỗi ngày có từ 20 đến 30 trường hợp trẻ bị thất lạc.
Nguy hiểm hơn khi đội cứu hộ phát hiện nhiều trẻ đang ở trong vùng nước nguy hiểm và có nguy cơ bị đuối nước.
Trẻ lạc mà ở dưới nước thì cực kỳ nguy hiểm.
Nó cái tầm sóng và độ phủ của con sóng có thể kéo trẻ em bất cứ lúc nào.
Cho nên với người lớn dẫn trẻ em đi tắm biển thì chúng ta cần quan sát trong tầm mắt và giám sát chặt chẽ việc đó.
Bãi biển Đà Nẵng tuy có bãi cát thoải, sóng không quá lớn, không có hiện tượng sụt lún cát, nhưng vẫn tồn tại dòng chảy nước xoáy cuốn ra xa bờ hay còn gọi là dòng ríp.
Năm 2022, tại biển Đà Nẵng đã xảy ra 69 trường hợp đuối nước, trong đó có 4 trường hợp tử vong.
Nguyên nhân là do người dân du khách phớt lờ, bất chấp quy định, tắm ở khu vực nguy hiểm, không có lực lượng cứu nạn cứu hộ.
Chính vì vậy, rủi ro đuối nước có thể đến bất kỳ lúc nào từ người bơi giỏi, thậm chí ngay cả người cứu nạn.
Nếu không đủ kỹ năng, biết cách ứng cứu đúng cách cũng có thể trở thành nạn nhân tiếp theo.
Cách nhận biết khu vực nguy hiểm đó thì thứ nhất là khu vực đó là nước đậm hơn so với các khu vực khác.
Thứ hai là hắn sẽ tĩnh lặng hơn so với khu vực an toàn.
Khi tắm biển mà gặp những vùng nước xoáy thì chúng ta cần phải lưu ý thực hiện một số thao tác sau.
Nhất là chúng ta phải hãy giữ thật bình tĩnh, vì chúng ta phải hiểu rằng là cái dòng nước này chúng ta không cuốn chúng ta xuống đáy mà chúng ta kéo ra chúng ta ra xa bờ thôi.
Chính vì vậy chúng ta tuyệt đối là không bơi ngược dòng chảy.
Và đối với người biết bơi thì chúng ta hãy là bơi ngang hoặc là bơi chéo xuôi theo dòng chảy để tách ra khỏi dòng chảy.
Và chúng ta bơi vòng cung về vào bờ.
Còn đối với người bị nạn mà không biết bơi hoặc là đang bơi mà bị đuối.
Sức chúng ta hãy thả lỏng cơ thể để có thể nổi lên mặt nước và xuôi theo dòng chảy.
Và khi mà cảm thấy dòng chảy yếu thì chúng ta nhanh chóng là bơi theo, chéo theo hướng dòng chảy để tách ra khỏi dòng chảy.
Và bơi vào bờ hoặc là ra tín hiệu để có lực lượng cứu hộ trợ giúp.
Để phòng ngừa rủi ro, lực lượng chức năng khuyến cáo người dân và du khách cần tắm đúng khu vực đã được giăng phao.
Có lực lượng cứu nạn túc trực, tuyệt đối không được tắm biển ngoài giờ quy định, nhất là vào ban đêm.
Gia đình có con nhỏ hãy theo sát trẻ, tránh tai nạn đuối nước có thể xảy ra.